Ngày 1 tháng 10 tại xã Kỳ Ninh, thị xã Kỳ Anh, tỉnh đoàn Hà Tĩnh phối hợp với Đoàn Thanh niên Cơ quan Trung ương Đoàn.
Và các đơn vị liên quan tổ chức chương trình Kỳ nghỉ hồng nâng bước em đến trường.
Chương trình được thực hiện với mục đích phát huy vai trò xung kích tình nguyện của tuổi trẻ tham gia tình nguyện.
Vì an sinh xã hội, kịp thời hỗ trợ động viên các em thiếu nhi, gia đình ngư dân có hoàn cảnh khó khăn.
Chịu ảnh hưởng từ sự cố môi trường biển ở xã Kỳ Ninh.
Chương trình đã trao 300 xuất quà cho các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn thuộc trường mầm non Kỳ Ninh.
Và trường trung học cơ sở Kỳ Ninh gồm tiền mặt, dụng cụ học tập, dụng cụ thể thao, áo ấm và sữa.
Chia sẻ với bà con ngư dân xã Kỳ Ninh, đoàn cũng đã đến thăm và trao 30 suất quà.
Mỗi suất trị giá 500.000 đồng tiền mặt, 300 kg gạo và 500 cờ Tổ quốc.
Cùng một số đồ bảo hộ lao động cho ngư dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Trước đó, chính quyền thị xã Kỳ Anh cũng đã miễn toàn bộ học phí và các khoản đóng góp khác cho gần 1.000 học sinh.